Sau 32 tiếng, chuyến bay đặc biệt đón công dân Việt Nam ở Guinea Xích Đạo đã vượt qua rất nhiều khó khăn để hạ cánh an toàn.
Chuyến bay không nhập cảnh và lưu lại sân bay tối đa khoảng 2 tiếng và quay trở lại Việt Nam.
Đây là một chuyến bay vô cùng đặc biệt bởi không chỉ chưa từng khai thác đường bay thương mại giữa hai thành phố.
Mà trên chuyến bay cũng đã có hơn 100 người nhiễm COVID-19.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có mặt tại sân bay quốc tế Nội Bài để thông tin tới quý vị.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tôi đang có mặt tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Và vừa mới đây thôi thì chuyến bay của hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines đón 219 công dân Việt Nam tại Guinea Xích Đạo đã hạ cánh.
Cần phải nhấn mạnh rằng trong số 219 công dân này thì có tới gần 140 người đã nhiễm COVID-19.
Do đó, chuyến bay này được thực hiện theo quy trình đặc biệt nhất từ trước đến nay.
5 giờ 12 phút chiều nay, sau tổng cộng 32 tiếng từ khi khởi hành, chuyến bay chở.
Công dân Việt Nam tại Guinea Xích Đạo đã hạ cánh an toàn.
Đây là chuyến bay chưa từng có trong tiền lệ mà Vietnam Airlines cùng các đơn vị liên quan.
Đã phải tính toán khá kỹ lưỡng công phu để đón công dân về nước.
Ngay khi hạ cánh, máy bay được dẫn về đỗ ở vị trí biệt lập số 51.
Được khử trùng tuyệt đối để bảo đảm quy trình phòng chống dịch cao nhất.
Toàn bộ hành khách và phi hành đoàn không di chuyển vào nhà ga.
Nên việc nhập cảnh được thực hiện tại chỗ.
Công an cửa khẩu làm thủ tục nhập cảnh theo đúng quy định, nhanh chóng và thuận lợi nhất.
Các xe cứu thương cũng được túc trực sẵn tại sân bay để đưa bệnh nhân nặng rời đi sớm nhất.
Các bệnh nhân còn lại cũng được đưa ngay về Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 tại Đông Anh.
Sau khi khách rời đi, khu vực sân đỗ, máy bay, xe thang và phương tiện tác nghiệp đều được khử trùng tuyệt đối.